Phó Thủ tướng nước Cộng hòa Singapore Tiêu Chí Hiền đã tham dự lễ kỷ niệm. Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Chính phủ Trương Hòa Bình đánh giá cao VSIP đã hoạt động hiệu quả trong 20 năm qua.
Và có sức lan tỏa đến các tỉnh thành phố trong cả nước, không những đóng góp rất nhiều cho ngân sách nhà nước.
Khu công nghiệp này còn thực hiện tốt chính sách an sinh xã hội.
Trong hơn 2 thập kỷ qua, VSIP đã thu hút tổng vốn đầu tư lên đến 9 tỷ đô la Mỹ từ hơn 630 công ty đa quốc gia.
V ship cũng thành công khi tạo ra những tác động tích cực cho xã hội, cải thiện cuộc sống của người dân địa phương.
Tạo ra hơn 174 việc làm trong lĩnh vực công nghiệp dịch vụ.
Nhân dịp này, liên doanh V ship cũng công bố ký kết biên bản ghi nhớ để khảo sát khả năng triển khai.
Hai dự án mở rộng tại Bình Dương và Bắc Ninh, làm tăng thêm 1.500 ha vào tổng diện tích hơn 6.600 ha của 7 dự án V ship.
Trải dài ở Bình Dương, Bắc Ninh, Hải Phòng, Quảng Ngãi, Hải Dương và Nghệ An.
Trong hai ngày 14 và 15 tháng 9.
Tại Đà Nẵng đã diễn ra hội nghị cấp cao Diễn đàn Hợp tác Á Âu ASEM về quản lý và giảm nhẹ thiên tai.
Với sự tham gia của gần 100 đại biểu đến từ 22 quốc gia.
Hội nghị cấp cao ASEM về quản lý và giảm thiểu rủi ro thiên tai tại Đà Nẵng có chủ đề sáng tạo và công nghệ.
Vì phát triển bền vững dựa trên năng lực thích ứng, được tổ chức từ đề xuất của Việt Nam.
Tại hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao lần thứ 12 của Diễn đàn Hợp tác Á Âu ASEM Luxembourg tháng 11 năm 2000.
Đây là cơ hội để các quốc gia ASEM trao đổi, đối thoại và chia sẻ những bài học thực tiễn tốt nhất.
Về áp dụng sáng tạo và công nghệ trong quản lý thiên tai.
Hội nghị cũng nhằm tăng cường hợp tác ASEM để thực hiện khung hành động Sendai giai đoạn 2015-2020, tầm nhìn 2030 để phát triển bền vững.
Những năm gần đây, tình hình thời tiết trên vùng biển Cà Mau diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, lực lượng cứu hộ cứu nạn và trang thiết bị còn mỏng, phạm vi hoạt động lại khá rộng.
Với chiều dài bờ biển là khoảng 254 km nên công tác phòng chống thiên tai trên địa bàn tỉnh gặp nhiều khó khăn.
Xác định công tác phòng chống lụt bão, giảm nhẹ thiên tai, tìm kiếm cứu nạn là nhiệm vụ chiến đấu của bộ đội biên phòng trong thời bình.
Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Cà Mau đã chủ động xây dựng kế hoạch về phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu hộ cứu nạn, chủ động trong công tác phòng chống thiên tai.
Hàng năm, Đảng ủy Bộ Chỉ huy đã lãnh đạo, chỉ đạo các đồn biên phòng duy trì tốt hệ thống thông tin liên lạc với các phương tiện hoạt động trên biển.
Thường xuyên chủ động nắm chắc tình hình thời tiết, khí tượng thủy văn, diễn biến của bão, áp thấp nhiệt đới.
Kịp thời thông báo cho ngư dân, bổ sung kế hoạch, phương án và huấn luyện nâng cao khả năng sẵn sàng phòng chống thiên tai, xử lý tốt các tình huống xảy ra. Đơn vị xác định là nâng.

Gặp nạn trên biển. Mà từ đó là trong năm vừa qua thì cũng như các năm vừa qua thì phương tiện đánh bắt trên biển thì rất là yên tâm đối với công tác phòng chống lụt bão, tin tưởng vào đồn.
Duy trì các chế độ bảo đảm thông tin liên lạc 24 trên 24 giờ, khi các vụ việc xảy ra, đơn vị đều huy động cán bộ, chiến sĩ, phương tiện trực tiếp và phối hợp với các ngư dân, lực lượng tại chỗ thực hiện cứu hộ, cứu nạn.
Nhờ vậy các vụ xảy ra đều hạn chế được mức thiệt hại về người, tài sản của nhân dân.
Bên cạnh đó đã xây dựng được 10 đội tàu thuyền an toàn với gần 1.000 thuyền viên. Đây là lực lượng trực tiếp và thường xuyên có mặt trên biển để giúp bộ đội biên phòng làm công tác cứu hộ, cứu nạn trên biển.
Để duy trì được cái nội dung mà hệ thống liên lạc thì trong cái phòng phòng chống lụt bão, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn trên biển thì để mình quản lý và nắm thông tin nó dễ dàng hơn và kịp thời mình phát hiện và kịp thời, đặc biệt là kịp thời là giúp đỡ ngư dân gặp nạn ở trên biển.
Hiện tại, Bộ đội Biên phòng tỉnh đã đặt 8 đài thông tin liên lạc tại các đồn biên phòng và các trạm kiểm soát biên phòng, phục vụ công tác tìm kiếm cứu hộ, cứu nạn, phòng chống thiên tai và nắm tình hình trên biển. Đồng thời phối hợp chặt chẽ với các lực lượng tại chỗ của địa phương, sẵn sàng cơ động ứng cứu khi có tình huống xảy ra.

Và tăng cường hạ tầng mạng cáp quang để phục vụ tốt yêu cầu của du khách.
Công tác an ninh giao thông, y tế, hậu cần và dịch vụ công cộng cũng đã hoàn tất công đoạn chuẩn bị.
Hiện Đà Nẵng đã tuyển chọn và huấn luyện 1.500 tình nguyện viên để sẵn sàng phục vụ ABG 5.
Thành phố cũng đã tổ chức nhiều hoạt động quảng bá văn hóa du lịch, thương mại phụ trợ.
Để phục vụ du khách trong thời gian diễn ra đại hội.
Với mong muốn ABG 5 Đà Nẵng sẽ là kỳ đại hội thành công và đáng nhớ của những người yêu thể thao bãi biển.
Cũng trong ngày 14 tháng 9, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Trà Vinh kết hợp cùng với.
Ủy ban nhân dân thị xã Duyên Hải và huyện Duyên Hải tổ chức khai mạc triển lãm bản đồ.
Và trưng bày tư liệu Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Khu triển lãm đặt tại nhà văn hóa thị xã Duyên Hải với diện tích khoảng 400 m.
Triển lãm đã trưng bày các văn bản, bản đồ, ấn phẩm, công trình nghiên cứu, hiện vật.
Là những bằng chứng lịch sử và pháp lý khẳng định Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam.
Những hình ảnh này chứng minh Việt Nam đã xác lập chủ quyền đối với hai quần đảo từ rất sớm.
Nhiều tài liệu bản đồ do các nước phương Tây và do chính Trung Quốc công bố trong hàng trăm năm qua.
Chứng tỏ Trung Quốc không có liên quan gì đến hai quần đảo này.
Triển lãm còn cho thấy nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn có ý thức về chủ quyền thiêng liêng của đất nước.
Và luôn sẵn sàng hành động vì cuộc đấu tranh bảo vệ chủ quyền quốc gia.
Vừa qua tại Trung tâm Hoạt động Thanh thiếu nhi Thừa Thiên Huế, gần 850 trẻ em khuyết tật mồ côi.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại các cơ sở trung tâm bảo trợ trẻ em trên địa bàn.
Được tham gia vào chương trình Đêm hội Trăng Rằm do Trung tâm Hoạt động Thanh thiếu niên.
Tỉnh đoàn và Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh phối hợp tổ chức.
Tại đêm hội trăng rằm, các em được tham gia hội thi thiết kế đèn lồng, rước đèn phá cỗ Trung thu.
Và các trò chơi dân gian trong các hoạt cảnh vầng trăng cổ tích.
Thông qua chương trình, ban tổ chức đã vận động các đơn vị, nhà hảo tâm tài trợ và trao 842 suất quà cho các em nghèo.
Có hoàn cảnh khó khăn đang được nuôi dưỡng ở các trung tâm bảo trợ xã hội trên địa bàn.
Hai suất học bổng cho các em bị ảnh hưởng da cam dioxin và 30 suất học bổng dành cho học sinh.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, có thành tích học tập tốt với tổng giá trị gần 200 triệu đồng.
Tại xã Phú Thuận, huyện Phú Vang, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Phú Vang tổ chức chương trình vui Tết Trung thu.
Và trao học bổng cho trẻ em khó khăn vùng ven biển.
Tại chương trình, các em được thưởng thức các màn biểu diễn múa lân ấn tượng.
Các tiết mục văn nghệ do các em thiếu nhi biểu diễn.
Ban tổ chức cũng đã trao gần 1.000 suất quà cho các em có hoàn cảnh khó khăn ở xã Phú Thuận.
Ngoài ra, Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam đã trao 100 suất học bổng, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng.
Và quà trung thu mỗi suất trị giá 200.000 đồng cho trẻ em khó khăn các xã vùng ven biển trên địa bàn huyện Phú Vang.
Dịp này, các huyện, thị xã, thành phố khác trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đều huy động các nguồn lực xã hội để tổ chức ngày hội Trung thu cho trẻ em.
Với mong muốn mang đến một cái Tết Trung thu đầy ấm áp.
Nhiều niềm vui cho các em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Câu lạc bộ Liên quân Báo chí Nghệ An phối hợp với chính quyền xã Bắc Sơn, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Tổ chức chương trình Vầng Trăng Yêu Thương cho các em nhỏ nơi đây.
Với chủ đề Vầng trăng yêu thương, hơn 600 em thiếu nhi xã miền núi Bắc Sơn.
Đã được tham gia các trò chơi dân gian như chú Cuội và chị Hằng.
Đón nhận nhiều phần quà hết sức có ý nghĩa từ sự chung tay phối hợp tổ chức.
Giữa các anh chị phóng viên, nhà báo trong câu lạc bộ Liên quân báo chí Nghệ An.
Và chính quyền xã Bắc Sơn, Ủy ban Nhân dân huyện Quỳ Hợp, các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Nghệ An. Chương trình Vầng Nắng Yêu Thương là chương trình câu lạc bộ triển khai từ năm 2012. Năm thứ tư đến với Quỳ Hợp thì chúng tôi cũng cảm thấy rất có động lực, bởi vì là được chính quyền địa phương cũng như là các doanh nghiệp quan tâm giúp đỡ rất nhiều. Sau gần một tháng vận động thì chúng tôi cũng đã kêu gọi được các cái doanh nghiệp lớn giống như là.
TH, tập đoàn Tân Hiệp Phát và nhiều các doanh nghiệp khác thì cũng đã quyên góp được.
Số tiền cũng như là số hàng hóa là gần 200 triệu đồng.
Chúng tôi là hy vọng rằng là những món quà đó sẽ giúp các cháu ở Bắc Sơn.
Một trong cái vùng khó khăn của huyện Quỳ Hợp có một cái trung thu gọi là vui vẻ và ấm áp.
Bắc Sơn là một trong những xã miền núi đặc biệt khó khăn của huyện Quỳ Hợp, Nghệ An.
Có 457 hộ sinh sống.
Trong đó có gần 98% là đồng bào dân tộc Thái.
Người dân nơi đây sống chủ yếu vào việc làm nương rẫy và trồng cây lâm nghiệp, đời sống kinh tế khó khăn.
Cảm thông với khó khăn của các em, Câu lạc bộ Liên quân Báo chí Nghệ An cùng các đơn vị.
Các nhà hảo tâm đã không quản khó khăn, vượt hàng trăm cây số đến tổ chức đêm hội trăng rằm.
Mang tên Vầng Trăng Yêu Thương dành cho các em thiếu nhi xã Bắc Sơn.
Bản thân chúng tôi là người lãnh đạo quản lý ở địa phương.
Cũng bày tỏ là.
Rất cảm ơn và gửi tới sự lời cảm ơn tới lãnh đạo các cấp, các ngành.
Đặc biệt là Liên quân Báo chí Nghệ An đã tạo cho chúng tôi một cái chương trình.
Và phải nói là từ trước tới nay xã Bắc Sơn chúng tôi chưa có.
Hôm nay đây là lần đầu tiên mà xã được nhận một cái chương trình lớn như thế này.
Tại chương trình, Câu lạc bộ Liên quân Báo chí Nghệ An đã trao 600 phần quà.
Cho các em học sinh ở hai xã Bắc Sơn và Nam Sơn.
Dân huyện, Công an huyện Quỳ Sơn trao 20 suất học bổng.
Đại diện ngân hàng BIDV chi nhánh Nghệ An đã trao 20 suất học bổng trị giá 10 triệu đồng.
Cho 20 em có hoàn cảnh khó khăn.
Hôm nay cháu đi Trung thu, cháu cảm nhận thấy rất là vui.
Và thấy rất là sung sướng khi thấy các anh các chị tổ chức cho một ngày.
Trước Tết Trung thu được nhận quà và múa hát và được phá cỗ cùng các anh các chị thì cháu.
Rất là vui mừng, cháu thấy sung sướng hơn.
Những phần quà đầy ý nghĩa được đem đến cho các em thiếu nhi xã Bắc Sơn.
Là kết quả của sự chung tay đóng góp của hơn 40 phóng viên, nhà báo trung ương và địa phương.
Trong câu lạc bộ Liên quân báo chí Nghệ An.
Ngoài ra, các thành viên trong câu lạc bộ còn ra sức kêu gọi sự chung tay góp sức ủng hộ.
Của nhiều đơn vị, cá nhân, tập thể, doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Thực hiện nghị quyết 36A của Chính phủ về thực hiện chính quyền điện tử.
Hà Nội đang phấn đấu có 100% cán bộ công chức xã, phường, thị trấn.
Được đào tạo công nghệ thông tin theo chuẩn quốc gia và khai thác có hiệu quả phần mềm dùng chung.
Để đạt được mục tiêu này, công tác đào tạo cán bộ sử dụng thành thạo công nghệ thông tin.
Đang là bài toán cần được giải quyết ngay trước mắt, bởi nếu như nguồn nhân lực không đáp ứng được yêu cầu.
Thì sẽ là một thách thức rất lớn cho mục tiêu hoàn thành chính quyền điện tử theo đúng lộ trình đề ra.
Ông Bằng là một trong số hơn 10 cán bộ xã Phúc Hòa được tham gia lớp tập huấn đào tạo công nghệ thông tin lần này của huyện Phúc Thọ.
Ông cho biết, do tuổi đã cao so với những cán bộ khác trong xã nên việc tiếp cận thông tin với ông tuy còn nhiều khó khăn.
Nhưng với chủ trương chung của thành phố, ông vẫn chăm chỉ tham gia đầy đủ các tiết học trên lớp.
Nhằm nâng cao kiến thức về công nghệ thông tin để phục vụ cho người dân trong xã.

Thì cũng có những cái là mở ra được nhiều cái kiến thức vì quá trình thầy truyền đạt tôi thấy là cũng rất cơ bản, đầy đủ.
Không chỉ có trường hợp của ông Bằng, tại một lớp học của cán bộ các xã của huyện Đan Phượng.
Nhiều học viên cũng cho biết lớp học về công nghệ thông tin này thực sự rất bổ ích.
Bởi công chức cấp xã, phường chưa từng được đào tạo về công nghệ.
Thông tin. Qua các buổi học vừa qua thì tôi cũng đã học hỏi được thêm rất nhiều điều.
Ví dụ như là có rất nhiều số liệu về sổ sách, về đất đai, các thửa đất.
Tôi có thể dùng các cái hàm, các cái câu lệnh vừa được học trong của Excel để tổng hợp số liệu.
Mọi khi thì làm việc mất khoảng 2-3 ngày mới ra, giờ có khi chỉ 1-2 tiếng nữa ra nên nhanh hơn rất nhiều.
Một trong những cái điều kiện để mà thành công cái chương trình này.
Đó là chính là nguồn nhân lực phục vụ cho cái chương trình này.
Để mà xây dựng chính phủ điện tử thì chúng ta có thể mua máy nó cũng rất dễ.
Chúng ta có thể cài đặt phần mềm, nhưng nếu không có người sử dụng phần mềm.
Thì toàn bộ cái hệ thống của chúng ta sẽ không thể thực hiện được.
Trong thời gian đầu triển khai, tỷ lệ cán bộ công chức tham gia các khóa đào tạo có phần không đồng đều.
Trước tình trạng đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có công văn yêu cầu đẩy mạnh và nâng cao chất lượng đào tạo công nghệ thông tin.
Cho cán bộ công chức, coi việc đào tạo và tham gia đào tạo kỹ năng ứng.
Dụng công nghệ thông tin là nhiệm vụ ưu tiên và trọng tâm của các ngành.
Chính vì cái nhìn nhận được cái khó khăn của các đồng chí, đặc biệt là chủ tịch, phó chủ tịch có tuổi.
Thì chúng tôi cũng sắp xếp làm nó thật hợp lý, thật khoa học để vừa cái kết quả cao nhất của những người.
Mà có cái lứa tuổi cũng như nhận thức thấp nhất.
Có thể nói để chính quyền điện tử được triển khai đúng tiến độ.
Thì trước hết thành phố Hà Nội phải giải quyết.
Vấn đề đào tạo nguồn nhân lực, bởi đây chính là yếu tố then chốt để mô hình chính quyền điện tử thành công.
Bên cạnh đó, cần nâng cao nhận thức đầy đủ và hiểu rõ tầm quan trọng của việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong công tác quản lý nhà nước đối với hệ thống công chức.
Điều này không chỉ giúp mỗi cán bộ công chức cấp phường, xã, thị trấn mau chóng hoàn thành tốt công việc được giao.
Mà còn không để nguồn ngân sách phục vụ công tác đào tạo công nghệ thông tin bị lãng phí.
Bản Shinzo Abe sẽ tìm kiếm sự hỗ trợ của Cuba trong việc đối phó với các chương trình hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên. Trong khi đó, Ngoại trưởng Mỹ John Kerry sẽ nhóm họp với những người đồng cấp Nhật Bản và Hàn Quốc vào ngày 18 tháng 9 tới để trao đổi về các phản ứng đối với vụ thử hạt nhân mới nhất của Triều Tiên. Ba quốc gia vùng Baltic gồm Estonia, Latvia và Litva đã bác bỏ đề xuất của Đức.
Về việc đàm phán ký kết hiệp ước mới về kiểm soát vũ khí với Nga, cũng như là tìm kiếm đối thoại với Moscow.
Tháng 8 vừa qua, Đức đã đề xuất ba nước vùng Baltic khởi động đàm phán về hiệp ước kiểm soát vũ khí mới với Nga.
Trong đó bổ sung các công nghệ quân sự mới như liên quan tới các công nghệ mạng hay máy bay không người lái.
Hiệp ước vũ khí thông thường ở châu Âu được ký kết.
Năm 1990 giữa 16 nước thành viên NATO và 6 thành viên khối Warsaw.
Khi quân đội Liên Xô và NATO đang trong tình trạng đối đầu tại Trung Âu.
Năm 2007, Nga thông qua sắc lệnh hoãn tham gia hiệp ước này vì NATO có kế hoạch tăng cường sự hiện diện quân sự tại Đông Âu.
Với lý do cho rằng nó gây ảnh hưởng đến an ninh của Nga và đến tháng 3 năm 2015, Nga chính thức rút khỏi hiệp ước.
Trước áp lực đưa đất nước ra khỏi tình trạng suy thoái, tân Tổng thống Brazil Michel Temer.
Đã thông báo kế hoạch tư nhân hóa nhiều dự án dầu khí, năng lượng, cơ sở hạ tầng với mục đích thu về hàng tỷ đô la Mỹ.
Kế hoạch này bao gồm việc đấu thầu quyền khai thác các mỏ dầu khí, các sân bay tại nhiều thành phố lớn.
Một số tuyến đường cao tốc liên bang tại miền Nam và miền Tây, hệ thống cảng biển cũng như xây dựng hệ thống hạ tầng và phát triển các dự án năng lượng.
Tổng thống Temer tuyên bố.
Cần thu hút đầu tư tư nhân bởi nhà nước không thể tham gia vào tất cả các hoạt động kinh tế.
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF dự báo năm nay nền kinh tế Brazil sẽ tiếp tục suy giảm và tăng trưởng âm 3,5.
Nếu điều này xảy ra, đây sẽ là đợt suy thoái tồi tệ nhất của Brazil trong gần 9 thập kỷ, kể từ sau cuộc đại suy thoái thập niên 1990.
Trong bản thông điệp Liên minh 2016, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean-Claude Juncker đã đề xuất từ nay tới năm
Tăng gấp đôi quỹ đầu tư của Liên minh châu EU lên 630 tỷ euro nhằm thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Chủ tịch Juncker nêu rõ, đầu tư đồng nghĩa với tạo công ăn việc làm và đây là lý do khiến ban lãnh đạo EU muốn tăng mạnh nguồn lực tài chính.
Theo quỹ đầu tư ban đầu mà Chủ tịch Juncker đề xuất năm 2015, quỹ đặt mục tiêu đạt con số 315 tỷ euro trong vòng 3 năm.
Một phần tiền sẽ được trích từ ngân sách của EU và Ngân hàng Đầu tư châu Âu.
Quỹ sẽ được đầu tư cho các dự án phát triển hạ tầng, doanh nghiệp khởi nghiệp và một số doanh nghiệp châu Âu dưới dạng các khoản vay ưu đãi.
Hiện các nước thành viên EU tỏ ra khá thận trọng với đề xuất thành lập quỹ này.
Hai mạng xã hội hàng đầu thế giới là Facebook và Twitter đã bắt tay với nhiều hãng thông tấn báo chí quốc tế trong nỗ lực ngăn chặn những thông tin sai lệch và cải tiến chất lượng tin tức trên mạng xã hội.
Kiểm duyệt thông tin.
Trong thời đại công nghệ thông tin rất khó khăn khi hầu hết mọi người đều có thể tự tạo ra và đăng tải tin tức trên mạng internet.
Do đó, đây không phải là vấn đề có thể giải quyết bằng nỗ lực đơn lẻ.
Facebook, Twitter và các đối tác sẽ phát triển một nền tảng kiểm duyệt chung cũng như bộ quy tắc chia sẻ thông tin tự nguyện đối với tin tức online.
Nền tảng này dự kiến sẽ ra mắt vào cuối tháng 10 năm nay. Cùng với Facebook, Twitter, YouTube, khoảng 20 hãng thông tấn báo chí.
Trong đó có các tên tuổi lớn như The New York Times, Washington Post.
CNN của Mỹ, ABC News của Australia, AFP đã tham gia.
Trong bối cảnh tình hình lây nhiễm virus Zika tại khu vực châu Á tiếp tục có những diễn biến đáng lo ngại.
Tại Thái Lan, chiến dịch phòng chống virus Zika đang được tăng cường chưa từng thấy, đặc biệt là ở thủ đô Bangkok.
Bộ Y tế Thái Lan xác nhận đã có khoảng 200 ca nhiễm virus Zika ở nước này kể từ đầu năm đến nay.
Con số đưa Thái Lan trở thành một trong số những nước có người bị nhiễm Zika cao nhất trong khu vực.
Hàng loạt biện pháp xóa sổ các mầm mống gây bệnh dịch đang được giới chức Thái Lan chỉ đạo tiến hành rộng khắp.
Đây là lần đầu tiên Bộ Y tế Thái Lan xác nhận số trường hợp nhiễm virus Zika trong năm nay.
Thông báo trên được đưa ra chỉ một ngày sau khi các chuyên gia y tế kêu gọi giới chức Thái Lan.
Minh bạch hơn trong việc công bố công khai về mối đe dọa của virus Zika.
Giới chức Thái Lan lo ngại việc tiết lộ thông tin về ca nhiễm Zika.
Sẽ gây phương hại tới ngành công nghiệp du lịch, mang lại thu nhập lớn của nước này.